Theo báo cáo từ Kho bạc Nhà nước, tính đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Toàn hệ thống từ chối thanh toán khoảng 32 tỷ đồng.
Bao gồm cả vốn đầu tư xây dựng cơ bản và vốn chi thường xuyên.
Cụ thể, trong chi đầu tư xây dựng cơ bản, toàn hệ thống đã từ chối thanh toán.
Ước khoảng 21,5 tỷ đồng do chủ đầu tư đề nghị thanh toán khối lượng phát sinh chưa được phê duyệt.
Một số khoản chi chưa đủ hồ sơ theo quy định.
Trong chi thường xuyên, toàn hệ thống đã phát hiện hơn 7.600 khoản chi chưa đủ thủ tục theo quy định.
Đã yêu cầu bổ sung các thủ tục cần thiết và số tiền thực, từ chối thanh toán là 10,5 tỷ đồng.
Tính từ đầu năm đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Toàn hệ thống kho bạc nhà nước đã thực hiện kiểm soát, ước đạt gần 522 tỷ đồng.
Đạt hơn 53% dự toán chi thường xuyên của ngân sách nhà nước qua kho bạc nhà nước.
Không bao gồm chi trả nợ, viện trợ, chi bổ sung quỹ dự trữ tài chính, dự phòng.